Trong vài năm gần đây, du khách gần xa khi đến tỉnh Bình Dương thường chọn hành trình tìm hiểu khám phá về những cây di sản hàng trăm năm tuổi tại thành phố Thủ Dầu Một.
Mỗi cây mang một câu chuyện lịch sử độc đáo khác nhau gắn với quá trình hình thành phát triển bản sắc văn hóa đặc sắc tại địa phương.
Cây trôn ở trường Trung cấp Mỹ thuật Văn hóa Bình Dương có từ trước khi trường được thành lập.
Sự tồn tại sinh trưởng của cây trôn gắn liền với sự hình thành và phát triển của nhà trường qua nhiều giai đoạn.
Các thế hệ lãnh đạo, nhà giáo, học sinh đã có nhiều kỷ niệm đẹp với cây trôn, từng ngồi dưới tán cây vẽ ký họa cảnh ghe thuyền, cảnh sông nước.
Tự hào khi mà trường em có một cái cây di sản như thế này, nó tạo ra một bóng mát cho tụi em có thể ngồi vui chơi với lại học bài ạ. Em mong là cây có thể tồn tại lâu đời hơn với lại trường ạ. Thì em sinh ra lớn lên tại đất Bình Dương này, thì em học tại cái trường trung cấp mỹ thuật văn hóa Bình Dương có cái di sản văn hóa là cây chôm á, thì em muốn giới thiệu cho mọi người biết và bảo tồn cây chôm để cho mọi người càng ngày càng biết về cây di sản của trường em.
Cây trôn vừa được Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam trao quyết định công nhận cây di sản Việt Nam vào tháng 3 năm 2000.
Cây có chu vi thân chính 3,2 m, chu vi gốc cây 5,2
Đường kính tán khoảng 25 m.
Thân cây với bề mặt gồ ghề, xù xì được bao bọc xung quanh bởi rất nhiều loại cây sống tầm gửi.
Cây có nhiều nhánh rất to.
Trước đó, cây trôm nằm sát bờ sông Sài Gòn nên phần rễ bám vào đất liền.
Sau khi đường Bạch Đằng nối dài hoàn thành, cây trôn vẫn phát triển, xanh tốt và được các thế hệ thầy và trò nhà trường chăm sóc và gìn giữ bảo vệ cây.
Có một câu chuyện thú vị là khi mà thiết kế xây dựng cái đường Bạch Đằng.
Qua khu vực này thì vỉa hè thì theo ban đầu là 4 mét, nhưng mà điều này sẽ xâm phạm vào cây di sản.
Do đó thì trường Trung cấp Mỹ thuật và Văn hóa Bình Dương đã đề xuất vỉa hè chỉ thu hẹp còn 2 mét.
Và chính điều này là giúp cho cây được bảo vệ và phát triển cho đến hôm nay.
Nếu di sản mà không phát huy được giá trị sử dụng.
Thì di sản sẽ trở thành là di vật và kỷ vật.
Mang giá trị lịch sử và khó phát huy được giá trị văn hóa.
Chính vì vậy, trong cái thời gian vừa qua, nhà trường đã tổ chức rất là nhiều những cái sự kiện.
Nhà trường vừa là di tích cấp tỉnh, vừa có cây di sản Việt Nam.
Vừa có thế mạnh trong những cái lĩnh vực nghề truyền thống.
Cho nên là nhà trường đã phối hợp với lại Hiệp hội Du lịch tỉnh Bình Dương.
Đã tổ chức hai lần đón đoàn caravan farm trip đến tham quan của trường.
Với hơn 90 doanh nghiệp lữ hành của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ đã đến đây.
Ngoài cây trôm di sản, mới đây, Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam.
Đã công nhận quần thể 53 cây nằm trong khuôn viên thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Dầu Một là cây di sản Việt Nam.
Bao gồm 3 cây đa, 47 cây dầu trái, một cây bồ đề, một cây sao đen và một cây gõ đỏ.
Trong quần thể có những cây đã trên 200 năm tuổi.
Du khách khi đến Thủ Dầu Một hãy thử trải nghiệm cùng tìm hiểu.
Về sự đa dạng sinh học của nhiều cây di sản Việt Nam tại đây.
Một điểm đến thú vị trong hành trình khám phá tỉnh Bình Dương.